Đoàn công tác Trung ương do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu về tình hình kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu lần thứ 13, nhiệm kỳ
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Lai Châu đạt được.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, tỉnh Lai Châu tiếp tục nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu mà đại hội đề ra, đặc biệt là các chỉ tiêu khó đạt, cần có giải pháp thiết thực cụ thể để thực hiện.
Trong nửa nhiệm kỳ còn lại, tỉnh Lai Châu tiếp tục phát triển kinh tế, tập trung vào tiềm năng hiện có.
Phát triển thủy điện vừa gắn với rà soát và bảo đảm an toàn hồ đập, tập trung phát triển nông nghiệp theo hướng nông nghiệp chất lượng cao.
Công nghệ cao, có liên doanh liên kết với doanh nghiệp, tập trung bảo vệ rừng đầu nguồn.
Quan tâm công tác xây dựng Đảng gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 để xây dựng tổ chức Đảng ngày càng vững mạnh.
Quan tâm đến công tác an sinh xã hội, giảm nghèo và tạo việc làm cho người dân, nâng cao đời sống vật chất tinh thần.